Chiều 2 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra, Công an tỉnh Yên Bái có kết quả ban đầu về vụ tai nạn lao động khiến 7 công nhân tử vong tại Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái.
Theo đó, khoảng hơn 12 giờ ngày 22 tháng 4, sau giờ nghỉ trưa, anh Lê Mạnh Cường, sinh năm 1979, trú huyện Yên Bình, là trưởng ca sản xuất phân xưởng thành phẩm.
Cùng anh Đông Văn Tuân, sinh năm 1995 và 8 người khác đều là công nhân nhà máy xi măng Yên Bái, vận chuyển vật liệu vào bên trong máy nghiền xi măng số 3 để sửa chữa, thay tấm lót.
Lúc này, anh Cường không tiến hành cắt điện theo quy trình sửa chữa.
Đến 12 h 49 cùng ngày, chị Nguyễn Thị Tính, sinh năm 1984, chú huyện Yên Bình, là nhân viên phòng điều khiển trung tâm.
Quan sát qua màn hình camera, phát hiện anh Tê cùng một số người đang ngồi trên máy nghiền số 3.
Thế nên biết là số công nhân này đang sửa chữa máy nghiền.
Tiếp đó, chị tính qua màn hình máy tính thấy vẫn có nguồn điện vào máy nghiền số ba.
Thế nên gọi cho anh Tuân thông báo là máy vẫn có điện và đề nghị cắt điện đi.
Một lúc sau, thấy máy nghiền số 3 vẫn còn điện nên chị Tính liên lạc với anh Cường qua bộ đàm.
Hỏi sao không cắt điện đi thì anh Cường cho biết anh cắt điện biến trở rồi.
Đến 13 giờ cùng ngày, anh Cường gọi điện cho anh Vũ Xuân Toán, sinh năm 1979, chú huyện Yên Bình.
Là trưởng ca sản xuất phân xưởng, đề nghị anh Toán nhờ báo người trực.
Buồng gió nóng, trạm phân phối điện 6 kV để cắt nguồn điện của máy nghiền số.
Anh Toán sau đó báo qua bộ đàm cho anh Nguyễn Anh Tuấn, sinh năm một nghìn.
Chín trăm tám mươi hai, chú huyện Yên Bình, là công nhân trực buồng gió nóng.
Sau đó, anh Tuấn đi đến máy cắt điện của máy nghiền số ba.
Dùng tay quay để kéo máy cắt ra thế nhưng không kéo được.
Sau đó, anh Tuấn gọi qua bộ đàm cho anh Toán nói là bị kẹt.
Không kéo được và bảo anh Toán đi tìm thợ điện đến sửa.
Lúc này, Trần Mạnh Hùng sinh năm 1980.
Chú thành phố Yên Bái, là nhân viên cân băng liệu đang làm việc ở đó cũng nghe thấy.
Liền đi sang máy nghiền.
Thấy anh Toán đi xe máy vào buồng gió nóng nên Hùng đi theo.
Anh Toán đi đến chỗ trước máy cắt của máy nghiền số 3.
Và dùng tay quay để kéo máy cắt nhưng không được.
Anh Toán đã ngắt aptomat nối với trung tâm điều khiển rồi đi tìm thợ điện.
Lúc này, chỉ còn Hùng và anh Tuấn ở lại.
Hùng đã lấy tay quay để kéo máy cắt nhưng không được.
Do vậy, Hùng đã lấy một đoạn cán chổi dài khoảng 80 cm có sẵn ở đó.
Chạc vào rơ le đóng điện trên máy cắt, dẫn đến máy nghiền số 3 quay.
Lúc này, anh Tuấn nghe thấy tiếng đóng dơ le.
Đồng thời nghe có người nói qua bộ đàm bảo cắt điện máy nghiền số 3.
Thế nên anh Tuấn dùng luôn cán chổi mà Hùng vừa cầm để đóng dơ le ngắt điện máy nghiền số 3.
Hậu quả khiến 7 công nhân đang làm việc trong máy nghiền tử vong.
Ba người ngồi ở trên máy nghiền bị hất văng xuống đất và bị thương.
Được đưa đi cấp cứu và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Ngày 23 tháng 4, Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về an toàn lao động.
Tại nhà máy xi măng Yên Bái thuộc Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Mạnh Hùng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định.
Về hành vi vi phạm quy định an toàn lao động.
Luật sư Nguyễn Thị Yến, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Tại Điều 295 Bộ Luật Hình sự 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 có quy định rất rõ về tội này.
Theo đó, điều này quy định rõ, người nào vi phạm quy định về an toàn lao động.
Vệ sinh lao động, về an toàn ở nơi đông người gây thiệt hại cho người khác một trong các trường hợp.
Làm chết người, gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của một người mà tỷ lệ tổn thương cơ thể 61% trở lên.
Gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của hai người trở lên.
Mà tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể của những người này từ 61 đến 121%.
từ sáu mươi một đến một trăm hai mươi một gây thiệt hại về tài sản từ một trăm linh triệu đồng đến dưới năm trăm linh triệu đồng
Thì sẽ chịu phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp làm chết hai người.
Gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của hai người trở lên.
Mà tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể của những người này từ 122%
Đến 200%. Gây thiệt hại về tài sản từ 500 triệu đồng đến dưới 1 tỷ rưỡi, là người có trách nhiệm về an toàn lao động.
Vệ sinh lao động, về an toàn ở nơi đông người sẽ bị phạt tù từ 3 năm đến 7 năm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp làm chết ba người trở lên.
Gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của ba người trở lên.
Mà tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể của những người này 201% trở lên.
Gây thiệt hại về tài sản là 1 tỷ rưỡi trở lên sẽ bị phạt tù từ 6 năm đến 12 năm.
Luật sư Nguyễn Thị Yến cho biết, như vậy, đối chiếu với các quy định đã được quy định trong Bộ luật hình sự.
Đối với vụ tai nạn xảy ra tại nhà máy xi măng Yên Bái.
Cá nhân vi phạm có thể đối diện với mức án cao nhất là 12 năm tù.
Ngoài ra, người phạm tội còn có thể bị phạt tiền từ 10 triệu đến 50 triệu đồng.
Cấm đảm nhiệm chức vụ hoặc hành nghề nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Cũng theo luật sư Nguyễn Thị Yến, xem từ video lúc xảy ra vụ việc.
Có thể thấy rằng trong sự cố này, có rất nhiều điều không được thực thi khi một hệ thống công nghệ, thiết bị được.
Bảo trì, bảo dưỡng tại một nhà máy.
Theo bà, hoàn toàn không thấy có phương án khẩn cấp.
Có giám sát an toàn đứng bên cạnh để giám sát đảm bảo an toàn.
Trong vụ việc này cũng cần nhìn rõ trách nhiệm của các cơ quan quản lý.
Và để xảy ra sự cố này, cần rút ra các bài học nhằm phòng ngừa không xảy ra những việc tương tự.
Trong vụ việc này, tiến sĩ Nguyễn Anh Thơ.
Viện trưởng Viện Khoa học An toàn Vệ sinh Lao động, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đã đặt dấu hỏi về công tác huấn luyện an toàn vệ sinh lao động.
Yếu tố lỗi do con người cần được xem xét, từ chủ doanh nghiệp đến đơn vị huấn luyện, người lao động.
Đây là vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Lặp lại những nguyên nhân của hàng chục năm trước đây trong ngành sản xuất xi măng.
Cũng như ngành chế biến và sản xuất vật liệu xây dựng.
Sau này, người ta đã ứng dụng những công nghệ sản xuất rất tiến bộ.
Đặc biệt là những quy trình, quy định pháp luật về an toàn chặt chẽ.
Chỉ cần tuân thủ đầy đủ, chắc chắn sẽ phòng ngừa được tai nạn, tiến sĩ Nguyễn Anh Thơ cho hay.
Theo ông Thơ, để đảm bảo an toàn, không chỉ doanh nghiệp bắt buộc phải xây dựng phương án khẩn cấp.
Có cán bộ giám sát an toàn lao động đứng bên cạnh để khi xảy ra bất kỳ sự cố nào đều phải khắc phục.
Kiểm soát được ngay, mà người lao động còn phải nắm vững các phương án.
Có kỹ năng, hiểu quy trình một cách thuần thục.
Viện trưởng Viện Khoa học An toàn Vệ sinh Lao động nhận định.
Một doanh nghiệp hoạt động rất lâu năm, trong quá trình kiểm tra, thanh tra.
Các cơ quan chính quyền đánh giá, giám sát cũng phải kiểm soát về mặt hiệu quả hoạt động, an toàn vệ sinh lao động.
Với sự cố nghiêm trọng này, trách nhiệm của doanh nghiệp, các cấp quản lý là rất lớn.
Cần xử lý và nghiêm túc rút ra các bài học kinh nghiệm nhằm phòng ngừa không xảy ra những sự việc tương tự.
Ông Vũ Thanh Tùng, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất Sunwa Việt Nam.
Khu công nghiệp Đình Trám, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang cho biết.
Là doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài, công ty luôn tôn trọng các chính sách.
Quy định liên quan đến hoạt động kinh doanh ở Việt Nam và những vấn đề về an toàn lao động.
Ông Tùng cho hay, chúng tôi thực hiện nghiêm túc việc tổ chức khám sức khỏe định kỳ cho nhân viên hàng năm.
Để ngăn ngừa và xác định một số nguy cơ bệnh nghề nghiệp có thể xảy ra với người lao động, công ty trong quá trình làm việc.
Theo ông Tùng, công ty thường xuyên tiến hành kiểm tra và bảo trì các thiết bị sử dụng trong sản xuất.
Công ty cam kết tiếp tục tăng cường đầu tư vào sản xuất và vận hành, bao gồm cả thiết bị.
Các khía cạnh của môi trường doanh nghiệp để có thể tạo ra một môi trường làm việc tốt nhất cho nhân viên của mình.
Trong những năm hoạt động, không có bất kỳ sự cố nghiêm trọng nào về sức khỏe liên quan đến nghề nghiệp.
Chúng tôi tâm niệm một môi trường an toàn, lành mạnh, sạch sẽ.
Tạo cho nhân viên lao động sản xuất vui vẻ ngay tại nơi làm việc, từ đó gắn bó với công ty.
Ông Võ Quang Lâm, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết.
Tập đoàn tập trung mọi nguồn lực thực hiện khắc phục những vị trí nguy cơ tiềm ẩn gây mất an toàn.
Cho môi trường làm việc của người lao động, từng bước cải tạo môi trường làm việc.
Chỉnh trang cơ sở hạ tầng lưới điện.
Chúng tôi cũng yêu cầu các đơn vị thành viên, các tổng công ty, công ty điện lực xây dựng mạng lưới an toàn vệ sinh viên.
Và cải thiện môi trường làm việc an toàn cho công nhân người lao động.
Trong quá trình hoạt động sản xuất kinh doanh, tập đoàn thường xuyên tổ chức huấn luyện an toàn vệ sinh lao động.
Cho người lao động định kỳ theo đúng quy định, nhận diện và phòng ngừa rủi ro, đo kiểm môi trường lao động.
Thực hiện quản lý thiết bị có yêu cầu nghiêm ngặt về an toàn lao động.
Ông Phan Văn Anh, Phó Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết.
Năm nay, chủ đề của tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động là tăng cường đảm bảo an toàn.
Vệ sinh lao động tại nơi làm việc và trong chuỗi cung ứng.
Đây là chủ đề khá mới với thông điệp là trong bối cảnh hiện nay.
Sản phẩm của đơn vị này có thể là đầu vào của đơn vị khác.
Các đơn vị, doanh nghiệp không chỉ hoạt động độc lập mà có mối quan hệ lẫn nhau trong cả chuỗi cung ứng.
Nhất là đối với các hàng hóa xuất khẩu, việc thúc đẩy nâng cao ý thức trách nhiệm về an toàn vệ sinh lao động.
Cần tiếp cận với nâng cao trách nhiệm xã hội của người tiêu dùng, khách hàng và toàn bộ doanh nghiệp trong chuỗi cung ứng.
Ngoài ra, các hoạt động duy trì cũng giống như các năm trước.
Năm nay, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam còn phát động cuộc thi trực tuyến tìm hiểu về an toàn, vệ sinh lao động trong toàn quốc.
Tổ chức các hội thảo, tọa đàm chuyên đề về vấn đề an toàn và sức khỏe của người lao động cấp trung ương tại các địa phương.
Ngành căn cứ vào điều kiện thực tế sẽ có các kế hoạch hành động riêng để chăm lo và đảm bảo tốt hơn quyền lợi của đoàn viên người lao động.
Theo báo cáo của Cục An toàn Lao động, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, so với năm
Tình hình tai nạn lao động năm 2023 giảm ở một số chỉ số chính, bao gồm số vụ, số người chết, số người bị tai nạn lao động nặng.
Tuy nhiên, tính về số lượng vẫn ở mức cao và đáng lo ngại.
Cụ thể, năm 2023, trên toàn quốc xảy ra 7.394 vụ tai nạn lao động, làm 7.553 người bị nạn. Trong.
Đó có 1.720 người bị thương nặng, 662 vụ tai nạn chết người, làm 699 người chết.
Tổng chi phí cho các tai nạn lao động và thiệt hại tài sản gần 16.357 tỷ đồng.
Và hơn 149.770 ngày công, chỉ tính riêng trong khu vực có quan hệ lao động.
Diễn biến tình hình tai nạn lao động trong khu vực có quan hệ lao động có dấu hiệu gia.
Tăng về số vụ và số người bị nạn.
Lý giải nguyên nhân tình trạng trên, bà Chu Thị Hạnh, Phó Cục trưởng Cục An toàn Lao động cho rằng.
Nhiều chủ sử dụng lao động chưa quan tâm, chú ý thực hiện quy định của pháp luật về quản lý, kiểm soát nguy cơ rủi ro.
Nhiều người lao động chưa được huấn luyện an toàn vệ sinh lao động, thiếu kiến thức, kỹ năng làm việc an toàn đầy đủ.
Và tác phong công nghiệp còn rất hạn chế, chủ quan.
Công tác thông tin, tuyên truyền an toàn, vệ sinh lao động cho khu vực không có quan hệ lao động đang bị hạn chế nhiều về nguồn lực.
Chính quyền cơ sở ở một số nơi cũng chưa thực sự quan tâm, dành nguồn lực cho công tác an toàn vệ sinh lao động.